Liên quan đến vụ hàng chục thanh thiếu niên dùng hung khí thanh toán lẫn nhau vào tối ngày 23 và 25 tháng 1 năm 2021.
Trên địa bàn thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Trần Minh Quý, chú tại địa phương, về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo kết quả điều tra, hàng chục thanh thiếu niên có độ tuổi từ 13 đến 18 cùng chú thành phố Rạch Giá đã thành lập hai nhóm trên Facebook.
Mỗi nhóm có gần 20 thành viên. Xuất phát từ việc hai người ở hai nhóm là Bùi Đức Hòa và Trần Văn Hào xảy ra mâu thuẫn trong lúc chơi điện tử dẫn tới ẩu đả.
Vào tối ngày 23 tháng 1, hai nhóm lại tiếp tục đuổi chém nhau gây náo loạn.
Trong lúc công an đang tiến hành điều tra xác minh truy bắt thì vào ngày 25 tháng 1, hai nhóm này lại tiếp tục hẹn nhau để gây chiến.
Lực lượng công an đã bắt giữ lần lượt gần 40 thành viên cùng tăng vật là hàng chục dao tự chế và hung khí nguy hiểm.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng để khởi tố các đối tượng còn lại, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.